Dịch Covid-19 kéo dài đã khiến cho việc hỗ trợ các nguồn lực cho start-up gặp nhiều khó khăn.
Để các doanh nghiệp non trẻ với sức đề kháng còn non yếu này có thể vượt qua được thời điểm khó khăn.
Việc chuyển hoạt động hỗ trợ từ thực sang môi trường ảo đã được nhanh chóng thực hiện.
Thành lập từ năm 2015, Kids Startup hoạt động với mục đích đào tạo.
Hỗ trợ và định hướng cộng đồng khởi nghiệp nâng cao năng lực trong kinh doanh phát triển.
Trước thời điểm dịch Covid-19 bùng nổ, hoạt động của công ty thường diễn ra tại các văn phòng.
Tuy nhiên, khi dịch Covid-19 diễn ra thì hoạt động liên kết, hỗ trợ cho các startup.
Đặc biệt là các doanh nghiệp mới thành lập của công ty gặp nhiều gián đoạn. Sau lần làn sóng Covid lần 1 ấy, thì là chúng tôi vẫn tiếp tục thuê văn phòng, nhưng mà thấy là cả tháng không dùng gì đến văn phòng cả. Bây giờ thì đội ngũ của chúng tôi mở rộng ra thì chúng tôi lại không phải lo lắng về việc đấy nữa, vì đội ngũ có thể làm việc trên khắp mọi miền của đất nước, không nhất thiết phải giới hạn Hà Nội nữa. Vào thời điểm này đương nhiên họ sẽ
Để có thể duy trì hoạt động một cách liên tục và hiệu quả.
Công ty đã chuyển toàn bộ mảng gặp gỡ, giao tiếp lên môi trường ảo.
Như trước đây, việc có một văn phòng để gặp gỡ trao đổi được coi là hiển nhiên.
Tuy nhiên, đến nay sau nhiều tháng kể từ đợt dịch lần thứ hai.
Công ty đã cắt giảm hoàn toàn văn phòng thực tế.
Tưởng như điều này là khó khăn, nhưng đến giờ.
Mọi chuyện dường như đã trở nên quen thuộc.
Nhờ như vậy, các startup non trẻ với sức đề kháng yếu.
Vẫn liên tục nhận được các nguồn lực từ tư vấn cho đến đầu tư.
nhờ như vậy các start up non trẻ với sức đề kháng yếu vẫn liên tục nhận được các nguồn lực từ tư vấn cho đến đầu tư
Bởi nhiều lo ngại rằng việc chuyển sang làm việc trên môi trường ảo.
Sẽ khiến chất lượng làm việc không cao.
Tuy nhiên, trên thực tế, công ty vẫn hoạt động ổn định khi bỏ qua việc kiểm soát quá trình làm việc.
Và chỉ yêu cầu nhân viên đạt chất lượng ở kết quả đầu ra cuối cùng.
Ban đầu chỉ là phương án thay thế khả dĩ trong mùa dịch.
Đến nay, việc kết nối, hỗ trợ các nguồn nhân lực trên môi trường ảo.
Đã áp dụng như một sự thay thế đầy triển vọng và hiệu quả.
Đây cũng là một bước ngoặt cho các doanh nghiệp để có thể thay đổi mô hình làm việc.
Cắt giảm chi phí và tiến đến áp dụng sâu, rộng hơn trong tương lai.